Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương khen ngợi Trung úy Thái Ngô Hiếu, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai và anh Nguyễn Đức Chính, trú tại tổ dân phố số 8, thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, có hành động dũng cảm cứu được nhiều người đang bị đuối nước trong 2 ngày vừa qua. Chủ tịch
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chính khi anh nhảy ở cầu Thịnh Long ở độ cao khoảng 30 mét xuống sông Ninh Cơ để cứu một nữ sinh lớp 8 đang chơi với trong dòng nước chảy xiết, đưa vào bờ an toàn vào chiều ngày 9 tháng 4. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đây thực sự là những hành động dũng cảm, nghĩa hiệp, cao cả, được nhân dân cảm phục, trân trọng.
Những tấm gương quên mình vì tính mạng của người bị nạn trong cộng đồng cần được kịp thời lan tỏa để nhiều người có thêm niềm tin vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Chủ tịch nước đề nghị Bộ Công an, Công an tỉnh Đồng Nai và tỉnh Nam Định có hình thức tuyên dương, khen thưởng xứng đáng.
Trung úy Thái Ngô Hiếu và anh Nguyễn Đức Chính, qua đó nhân lên những tấm gương dũng cảm cứu người, để mỗi ngày sẽ có thêm nhiều hành động đẹp.
Việc làm thiết thực và những tấm gương sáng, góp phần tích cực xây dựng cuộc sống bình yên.
Và với thành tích đặc biệt xuất sắc, đồng chí Thái Ngô Hiếu đã được Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ký quyết định thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ từ trung úy lên đại úy.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày mười tháng 4 năm 2022.
Trong lúc tắm biển tại bãi tắm khu Resort Zena thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng chí Trung úy Thái Ngô Hiếu, sinh năm 1989, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực Trảng Bom, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Nghe có người dân kêu cứu và phát hiện một nhóm thanh niên xảy ra đuối nước tập thể.
Tại khu vực nước rất sâu, chảy xiết và sóng biển lớn.
Sự việc xảy ra vô cùng nhanh chóng khiến người dân hoảng loạn và không thể ứng cứu kịp thời.
Song với tinh thần dũng cảm, ngay lập tức đồng chí Hiếu đã nhanh chóng bơi ra khu vực bị nạn.
Anh dũng chiến đấu với cơn sóng lớn để cứu người, trực tiếp đưa được 4 người vào bờ.
Và bằng kỹ năng nghiệp vụ, đồng chí Hiếu đã thực hiện sơ cứu tại chỗ, cứu sống 4 nạn nhân.
Sau đó tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng và nhân dân sở tại tổ chức tìm kiếm được thi thể một nạn nhân còn lại.
Trong quá trình công tác, đồng chí Hiếu đã tham gia 39 lượt cứu nạn cứu hộ và đã cứu sống được 11 người.
Tìm kiếm được 37 thi thể nạn nhân, tham gia di chuyển hơn 50 hộ dân bị ngập lụt đến nơi an toàn.
Với những thành tích đã đạt được, đặc biệt là hành động hết sức dũng cảm, không sợ hiểm nguy, gian khổ.
Xả thân, chấp nhận hy sinh đến tính mạng để cứu người dân bị đuối nước, thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân.
Để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Ngày 11 tháng 4 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ.
Từ trung úy lên đại úy đối với đồng chí Thái Ngô Hiếu, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Đồng Nai.
Trong ngày hôm nay, phóng viên ANTV đã có mặt tại đơn vị công tác của Đại úy Thái Ngô Hiếu là phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đồng Nai. Chúng ta hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của anh trong quá trình tham gia cứu người.
Tại phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai, Đại úy Thái Ngô Hiếu, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Vẫn còn nhớ như in sự việc nhóm người bị đuối nước tại bãi tắm thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào sáng ngày hôm qua, mùng 10 tháng

trong ngày hôm nay công an tỉnh đồng nai vẫn nhớ như in sự việc nhóm người bị đuối nước tại bãi tắm thuộc xã phước tỉnh huyện long điền tỉnh bà rịa vũng tàu vào sáng ngày hôm qua mùng mười tháng bốn
Được biết, trong quá trình công tác, Đại úy Thái Ngô Hiếu đã từng tham gia nhiều vụ cứu nạn cứu hộ lớn nhỏ.
Cứu sống nhiều người và đã được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy biểu dương về công tác cứu nạn cứu hộ.
Hành động đẹp của Đại úy Thái Ngô Hiếu sẽ mãi là tấm gương sáng cho các cán bộ, chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói riêng.
Và toàn bộ lực lượng công an nhân dân nói chung tiếp tục phấn đấu bảo vệ bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Trong cái tâm của đồng chí Hiếu là một cái nghĩa hiệp, một tính trường nghĩa. Đồng chí Hiếu có nhiều lần đi làm công tác trên đường gặp người bị nạn.
Thì đã cũng đưa người bị nạn vào bệnh viện xong mới quay lại công tác.
Thì như vậy là trong tâm của đồng chí Hiếu là luôn luôn xác định là cứu người là quan trọng nhất.
Với đại úy Thái Ngô Hiếu, lúc quyết định lao ra biển cứu người, anh không có nhiều thời gian để suy tính.
Mà với anh, cứu người đã trở thành bản năng của một người lính phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn.
Bởi đơn giản, đó cũng là điều mà hàng ngày các anh được rèn.
Luyện đúng với bản lĩnh của người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Và anh luôn tâm niệm, hãy biết sống vì mọi người, hãy có một trái tim nhân hậu, biết yêu thương và để xã hội ngày càng trở nên tốt đẹp hơn.
Dũng cảm, không sợ hiểm nguy, gian khổ, xả thân, chấp nhận hy sinh vì sự bình yên của nhân dân.
Tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Một lần nữa được lan tỏa qua câu chuyện của Đại úy Thái Ngô Hiếu.
Hành động đẹp này đang được cư dân mạng chia sẻ mạnh mẽ.
Và người hùng giữa đời thực là cách gọi đầy cảm phục mà cư dân mạng dành cho anh.
Clip về đại úy Thái Ngô Hiếu, chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đang bình tĩnh sơ cứu cho các nạn nhân được chia sẻ mạnh mẽ trên mạng xã hội.
Các nạn nhân là một nhóm bạn trẻ đang tắm biển.
Bất ngờ xảy ra tình trạng đuối nước tập thể tại bãi tắm thuộc xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào ngày 10 tháng 4.
Đang nói khu vực xảy ra tai nạn khá sâu, nước chảy xiết, kèm theo đó là nhiều nạn nhân không biết bơi.
Sau khi biết có người bị đuối nước, đại úy Thái Ngô Hiếu nhanh chóng bơi qua khu vực tai nạn.
Trực tiếp kéo các nạn nhân lên khỏi mặt nước, đưa vào bờ và tiến hành sơ cứu kịp thời.
Tấm lòng thật đáng quý.
Chỉ có thể nói hai từ ngưỡng mộ. Giữa cơn sóng dữ như thế, anh vẫn bình tĩnh và cứu được các nạn nhân.
Chúc anh luôn thật nhiều sức khỏe và công tác tốt, một tấm gương sáng vì nhân dân.
Hoan hô anh chiến sĩ, xem clip mà không khỏi xúc động, thao tác chuyên nghiệp, thái độ bình tĩnh.
Cứu các nạn nhân giữa làn danh sự sống và cái chết chỉ có thể nói là trong tích tắc.
Mong những người lính sẽ luôn được an toàn, nhìn các anh xông pha vào nơi nguy hiểm để cứu người.
Vừa thương lại vừa lo, ai cũng có một gia đình ở phía sau, mong các anh bình an.
Hàng ngàn tài khoản Facebook đã chia sẻ về câu chuyện của đại úy Thái Ngô Hiếu.
Cùng với đó là sự cảm phục, biết ơn vì sự dũng cảm của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Khâm phục hơn khi trước đó Đại úy Thái Ngô Hiếu và đồng đội đã tham gia 39 lượt.

hành động dũng cảm của anh đồng đội đã tham gia ba mươi chín lượt cứng nạn cứu hộ và đã cứu sống được mười một người
Anh cũng đã được Chủ tịch nước khen ngợi.
Cư dân mạng cũng thể hiện sự vui mừng, xúc động.
Khi ngay trong ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã thăng cấp bậc hàm từ trung úy lên đại úy đối với đồng chí Thái Ngô Hiếu.
Cho rằng đây là phần thưởng rất xứng đáng đối với hành động hết sức dũng cảm của đồng chí Thái Ngô Hiếu.
Thật sự xứng đáng, cần phải lan tỏa hơn nữa câu chuyện này.
Để mỗi ngày sẽ có thêm nhiều hành động đẹp, việc làm thiết thực và những tấm gương sáng vì cuộc sống bình yên.
Công an nhân dân vì dân phục vụ, nó không chỉ là lý tưởng.
Mà tinh thần đó đã được thể hiện bằng những việc làm rất cụ thể trong cuộc sống hàng ngày.
Cảm ơn các anh đã không ngại hiểm nguy để bảo vệ người dân.
Đối với những người chiến sĩ công an nhân dân, phần thưởng lớn nhất đó chính là sự tin yêu, sự ủng hộ của nhân dân.
Để vượt qua những khó khăn, hiểm nguy.
Và mỗi ngày lan tỏa thêm những việc làm ý nghĩa, những hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Trong 3 ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4.
Toàn quốc xảy ra 81 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 37 người.
Bị thương 52 người.
Trong đó có một vụ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra vào khoảng 15 h ngày mười tháng 4.
Tại xã Cam Hiệp Bắc, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
khiến ba người tử vong tại chỗ.
Tuyến đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Qua tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương.
Đã kiểm tra, xử lý hơn 15.950 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt gần 17,2 tỷ đồng.
Tạm giữ 62 xe ô tô, gần 2 xe mô tô.
Tước 1.236 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn là 1.040 trường hợp.
Có 3.429 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục.
Đã kiểm tra, xử lý 230 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt gần 890 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 90 trường hợp.
Tạm giữ 9 phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy các địa phương.
Kiểm tra, xử lý 159 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 281 triệu đồng.
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt.
Tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Chưa phát hiện tình hình vụ việc phức tạp.
Cũng liên quan đến tình hình giao thông.
Trong những giờ cuối của kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Đúng như dự đoán, lượng người dân di chuyển về thủ đô Hà Nội.
Đã tăng đột biến.
Tuy nhiên, theo ghi nhận cho đến thời điểm 17 giờ chiều nay.
Ùn tắc giao thông không xảy ra.
Bởi lực lượng chức năng đã có nhiều phương án.
Phân luồng từ xa hợp lý.
Ghi nhận tại khu vực cửa ngõ phía Nam thủ đô Hà Nội.
Cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Có lượng phương tiện lưu thông tăng vọt trong chiều ngày hôm nay.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt từ sớm.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức mở cho ba làn xe đi vào hướng đường nhánh, đường gom.
Nhằm phân bổ lưu lượng, tránh tình trạng ủn tắc.
Để hạn chế xử lý ùn tắc trên tuyến.
Chúng tôi hiện nay đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Như về Cục Cảnh sát Giao thông và Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Chúng tôi bằng các phương án chúng tôi bố trí tối đa các lực lượng.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng.
Nắm bắt toàn bộ cái thông tin trên tuyến được một cách nhanh nhất.
Từ trạm Cao Bồ Liêm Tuyền cho đến tận trạm Pháp Vân Cầu Giẽ.
Và trong đó đã cử đầy đủ các lực lượng và xử lý trên các tuyến.
Cũng như là trên tại trạm.
Để khi mà xảy ra ùn tắc chúng tôi đã có thể kịp thời xử lý được ngay.
Và đặc biệt là khi mà.
Tại các trạm mà nếu như kéo dài vượt khỏi 750 m.
Chúng tôi sẽ tiến hành xử trạm theo quy định.
Tại khu vực nút giao đường Giải Phóng, đường Ngọc Hồi.
Khu vực gần cổng bến xe nước ngầm.
Giao thông trong chiều nay có tăng về lưu lượng.
Tuy nhiên, theo đội cảnh sát giao thông số 14.
Đơn vị quản lý địa bàn này cho biết.
Mức tăng không quá cao.
Lưu lượng phương tiện chỉ hơn giờ tan tầm hàng ngày một chút.
Để đảm bảo không có tình huống xấu về giao thông.
Xảy ra tại khu vực cửa ngõ vào trung tâm thành phố này.
Đội cảnh sát giao thông số 14.
Và lực lượng thanh tra giao thông.
Cũng tổ chức tăng cường lực lượng ứng trực điều tiết giao thông.
Do là được sự phân công của ban chỉ huy đội.
Thì lực lượng bố trí tất cả ngã ba tư từ rất sớm.
Để phân luồng cho các phương tiện.
Do vậy là tính đến thời điểm tại.
Thì các phương tiện lưu thông là rất thông suốt.
Và không xảy ra cái ùn ứ. Có lẽ.
Có lẽ là rút kinh nghiệm.
Từ những cái.
Đợt nghỉ lễ trước.
Thì là lượng phương tiện.
Ngày cuối cùng của ngày nghỉ lễ.
Là đồ đông.
Do vậy là người dân đã.
Ngày cuối cùng.
Theo tính toán.
Lượng phương tiện đổ về thủ đô Hà Nội.
Có thể sẽ kéo dài đến tối muộn.
Nên cho dù tình hình giao thông.
Tại cửa ngõ phía Nam.
Ghi nhận đến 17 giờ chiều nay.
Tương đối thông suốt.
Các lực lượng chức năng.
Vẫn sẽ tiếp tục tăng cường ứng trực.
Áp dụng các biện pháp phân luồng.
Từ sớm cho đến tận.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với bị can Nguyễn Văn Bích.
chú phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Được biết, Bích là đối tượng.
Nghiện ma túy và từng có một tiền án.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới chấp hành xong án phạt tù.
Trở về địa phương vào tháng 8 năm 2020.
Kết quả điều tra ban đầu.
Bích và Nguyễn Thị Cẩm Tú.
Sinh năm 2003.
Sinh sống với nhau như vợ chồng.
và có một con chung.
Thời gian gần đây, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tú bỏ về nhà cha ruột.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút ngày bốn tháng 4.
Bích lấy con dao Thái Lan.
đến nhà cha vợ tìm Tú.
Nhưng Tú không tiếp chuyện.
Bích dùng dao đâm nhiều nhát trúng vùng ngực và bụng của Tú.
Rồi bỏ chạy ra ngoài.
Lúc này người nhà Tú phát hiện chi hô.
Bắt giữ Bích giao cho công an.
Vì vết thương quá nặng, Tú tử vong sau đó.
Chiều tối ngày hôm nay, Công an quận 12.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Tổ chức lấy lời khai.
Của Đinh Tiến Trí, tên thường gọi là Đình.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
trú tại quận 12 để làm rõ.
Xử lý về hành vi giết người.
Trí là đối tượng đã đâm chết nam thanh niên.
Sinh năm 1986, quê ở Vĩnh Phúc.
Chủ xe khách trong bến xe ngã tư ga.
Chiều ngày hôm qua, mùng 10 tháng 4.
Trước đó, chiều ngày hôm qua 10 tháng.
Trí điều khiển xe máy vào bên trong bến xe ngã tư ga.
Ở phường Thạnh Lộc, quận 12.
Thì thấy chủ xe khách nói trên.
Đang ngồi trong quán nước nói chuyện với một số.
Tài xế xe ôm hoạt động trong bến xe.
Nên Trí ghé vào.
Trong lúc nói chuyện giữa Trí và chủ xe khách.
Xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Mọi người can ngăn nên Trí lên xe bỏ đi.
Tuy nhiên, chủ xe khách vẫn tiếp tục chửi bới.
Bực tức, Trí quay xe lại.
Dùng tuốc nơ vít đuổi đánh và đâm trúng đầu.
Khiến nạn nhân gục xuống.
Trí lên xe gắn máy bỏ đi.
Còn nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nhưng không qua khỏi.
Sau khi gây án, Trí chạy xe gắn máy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang lẩn trốn.
Và đã bị cơ quan công an quận 12 bắt giữ.
Khi đang ẩn nấp ở huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan công an, Trí khai.
Do chủ xe khách nhỏ tuổi.
Nhưng nói chuyện hỗn láo.
Nên trong cơn tức giận, Trí không kiềm chế được hành vi của mình.
Đột kích kiểm tra nhà hàng và quán karaoke.
Nổi tiếng trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Vào lúc rạng sáng nay, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phát hiện 30 đối tượng dương tính với ma túy.
Đồng loạt kiểm tra nhà hàng DJ 3.
Và quán karaoke Sơn.
Hai trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Tổ công tác phát hiện 30 người dương tính với ma túy.
và thu giữ một gói ni lông.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
nghi là ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện 4 thùng rượu.
Không rõ nguồn gốc, một thùng si sa.
Không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản.
Đối với quán karaoke Sơn 2.
Về vi phạm kinh doanh quá giờ quy định.
Qua đấu tranh, Hoàng Đức Mỹ.
Sinh năm 1994.
Là tài xế xe tải chở rau tuyến Đà Lạt.
Huế khai nhận.
Chính là người đã mang ma túy tới.
Để cả nhóm sử dụng tại bàn VIP 12, VIP 13.
Cơ quan công an đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Mỹ.
Đồng thời lập biên bản phạm tội quả tang.
Đối với bốn đối tượng trong nhóm.
Tại tỉnh Đồng Nai.
Thời gian gần đây, tội phạm trộm cắp tài sản.
Nhất là ở các vùng nông thôn.
Diễn ra khá phức tạp.
Vẫn những phương thức thủ đoạn cũ.
Thế nhưng vẫn có nhiều người dân.
Trở thành bị hại của các đối tượng phạm tội.
Ghi nhận tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Nghề nghiệp không ổn định.
Lại nghiện ma túy.
Có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nhưng chưa được xóa án tích.
Đối tượng Phạm Duy Vũ, 35 tuổi.
Chú xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đã đến địa bàn thị trấn Long Giao.
Dùng kìm cắt trộm 25 mét dây điện.
Và 8 bóng đèn trị giá gần 6 triệu đồng.
Tuy nhiên, đang trên đường tẩu thoát.
Thì bị lực lượng tuần tra công an thị trấn Long Giao.
Phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, Vũ còn khai nhận.
Trước đó đã thực hiện thêm hai vụ trộm cắp.
Nắp cống trị giá gần 11 triệu đồng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh để ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn